Liên quan đến vụ phóng hỏa khiến 3 người tử vong tại căn nhà trên đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nhu, trú tại tỉnh Hà Nam là hung thủ gây án.
Trước đó, Nhu mặc đồ xe ôm công nghệ điều khiển xe máy chở theo căn xăng 20 lít đến nhà nạn nhân.
Tại đây giữa Nhu và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn.
Nhu dùng hung khí sát hại nạn nhân rồi khóa cửa châm lửa đốt.
Sau khi gây án, nghi phạm bỏ xe máy cởi áo khoác tẩu thoát.
Khi đám cháy được dập tắt, lực lượng chức năng phát hiện người phụ nữ cùng hai cháu bé tử vong.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Nguyễn Văn Nhu thừa nhận gây ra vụ án mạng trên là do mâu thuẫn tình cảm.